Thưa quý vị, Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh vừa tống đạt quyết định đưa vụ án lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân liên quan đến bà Đặng Thị Hàn Ni.
Sinh năm 1977, quê Quảng Ngãi và ông Trần Văn Sĩ, sinh năm 1957, quê Trà Vinh ra xét xử.
Theo kế hoạch, ngày 1 tháng 3, Tòa án Nhân dân tp Hcm sẽ mở phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Đối với hai bị cáo bà Đặng Thị Hàng Ni và ông Trần Văn Sĩ về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Với nghĩa vụ liên quan, tòa án còn triệu tập bà Nguyễn Phương Hằng, ông Huỳnh Uy Dũng là chồng bà Hằng.
Chủ tịch Công ty Cổ phần Đại Nam, Quỹ từ thiện Hằng Hữu, với tư cách là người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan.
Theo cáo trạng, từ tháng 9 năm 2021 đến tháng 2 năm 2022, ông Trần Văn Sĩ và bà Đặng Thị Hàn Ni.
Lợi dụng các quyền tự do dân chủ, thực hiện đăng bài, tổ chức nhiều buổi ghi hình phát trực tiếp trên không gian mạng.
Phát ngôn có nội dung bịa đặt, xúc phạm nghiêm trọng đến nhân phẩm, danh dự uy tín, danh dự cá nhân.
Đưa lên không gian mạng những thông tin thuộc bí mật cá nhân, bí mật gia đình và đời sống riêng tư của bà Nguyễn Phương Hằng.
Và ông Huỳnh Uy Dũng trái quy định pháp luật.
Quá trình điều tra, bị cáo Đặng Thị Hàng Ni, Trần Văn Sĩ không thừa nhận hành vi của mình là vi phạm pháp luật.
Viện kiểm sát truy tố hai bị cáo về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền lợi hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Về phần dân sự, bà Nguyễn Phương Hằng và ông Huỳnh Uy Dũng.
Cùng đại diện theo ủy quyền của công ty cổ phần Đại Nam, Quỹ từ thiện Hằng Hữu không có yêu cầu bồi thường.
Để chuẩn bị cho phiên tòa sơ thẩm vào ngày 5 tháng 3 tới, cơ quan chức năng đã di lý bà Trương Mỹ Lan.
Nguyên Chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Phát và một số bị cáo đang bị tạm giam tại một số nhà tạm giữ, tạm giam.
Của Bộ Công an, Bộ Quốc phòng vào thành phố Hồ Chí Minh.
Bà Trương Mỹ Lan bị xét xử với ba tội danh đưa hối lộ, vi phạm quy định về hoạt động của ngân hàng và tham ô tài sản.
Tại phiên tòa sắp tới, 86 bị cáo bị xét nhiều tội danh khác nhau.
Hiện có 81 trên 86 bị cáo đang có mặt tại thành phố Hồ Chí Minh.
Năm bị cáo đang trốn truy nã sẽ bị Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh xét xử vắng mặt.
Từ năm 2012 đến tháng 10 năm 2022, bà Trương Mỹ Lan nắm giữ từ 85% đến 91,5% cổ phần của ngân hàng SCB.
Tuyển chọn người thân tín của mình vào các vị trí chủ chốt tại SCB.
Rồi thành lập một số đơn vị thuộc SCB chuyên trách cho vay, giải ngân theo yêu cầu của bà Lan.
Trong thời gian đó, SCB đã giải ngân cho 1.366 khách hàng là 710 cá nhân và 656 tổ chức.
Trong đó, nhóm của bà Trương Mỹ Lan có hơn 2.500 khoản vay tại SCB.
Với tổng số tiền giải ngân hơn 1 triệu 066 ngàn tỷ đồng.
SCB cho nhóm bà Lan vay chiếm 93% số tiền cho vay, 7% còn lại là nhóm khách hàng thông thường.
Từ tháng 2 năm 2018 đến tháng 10 năm 2022, bà Lan đã chỉ đạo lập khống 916 hồ sơ vay vốn của SCB.
tỷ đồng và chiếm đoạt 304.000 tỷ đồng.
Liên quan đến thông tin học sinh vào xem phim Mai, dù tác phẩm gắn nhãn 18+.
Thanh tra Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch cho biết, nếu đúng có trường hợp vi phạm sẽ xử lý không bao che.
Thông tin khán giả dưới 18 tuổi thành phố Hồ Chí Minh vào xem phim điện ảnh Mai được lan truyền trên mạng xã hội được nhiều người quan tâm.
Trước đó, tác phẩm do Trấn Thành làm đạo diễn đã công bố gắn nhãn 18+ vì có yếu tố cảnh nóng.
Chánh thanh tra Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch cho biết, các rạp chiếu phim phải làm đúng quy định.
Phải đảm bảo tuổi vào xem phim đúng như dán nhãn.
Với phim Mai, khi được dán nhãn C18, học sinh phổ thông không được phép vào xem.
Nếu đúng có sai phạm như vậy, thanh tra Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch sẽ xử lý.
Hình thức xử lý được quy định cụ thể trong quy định phổ biến phim trong rạp chiếu phim, phổ biến phim trên không gian mạng.
Thanh tra Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã có văn bản yêu cầu thanh tra Sở Văn hóa Thể thao Tp Hcm vào cuộc để kiểm tra, giám sát hiện tượng này.
Hơn 1.800 ngôi mộ được Ủy ban Nhân dân quận Bình Tân di dời trong đợt tập trung bốc mộ đầu tiên thuộc giai đoạn 1.
Dự án bồi thường giải phóng mặt bằng Nghĩa trang Bình Hưng Hòa.
Từ nay đến tháng 6 năm 2024, quận Bình Tân sẽ bốc tập trung hơn 1.800 ngôi mộ tại Nghĩa trang Bình Hưng Hòa.
1.773 mộ chưa có thân nhân kê khai sẽ được bốc mộ tập trung trong vòng 30 ngày, kể từ 21 tháng 2 đến 21 tháng 3.
Có thân nhân nộp hồ sơ đăng ký kê khai, thân nhân liên hệ ban bồi thường giải phóng mặt bằng quận Bình Tân.
Để thực hiện bốc mộ, di dời từ nay đến hết ngày 31 tháng 5.
Sau thời gian trên, nếu thân nhân chưa thực hiện, chủ đầu tư sẽ tiến hành công tác bốc mộ tập trung trong tháng 6 năm 2024.
Dự án bốc mộ tập trung giai đoạn 1 Nghĩa trang Bình Hưng Hòa do Ban Bồi thường Giải phóng mặt bằng quận Bình Tân.
Làm chủ đầu tư từ nguồn vốn ngân sách, đơn vị giám sát là Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp Hcm và Trung tâm Y tế quận Bình Tân.
Việc bốc mộ tập trung được giao cho công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên môi trường đô thị thành phố Hồ Chí Minh thực hiện.
Trong thời gian chờ xây dựng nhà lưu giữ tro cốt phục vụ dự án di dời Nghĩa trang Bình Hưng Hòa.
Quận thực hiện lưu trữ tro cốt tại Văn phòng Quản lý Nghĩa trang Bình Hưng Hòa.
Thưa quý vị.
Thành phố Hồ Chí Minh đã bước vào giai đoạn mùa khô.
Thời điểm sau Tết Nguyên đán này sẽ có những lễ hội đầu năm.
Nhu cầu thờ cúng, đốt nhang đèn vàng mã tăng cao khiến tiềm ẩn về nguy cơ cháy nổ.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an Thành phố Hồ Chí Minh khuyến cáo người dân cần cẩn trọng với giặc lửa.
Tối 19 tháng 2 tại căn nhà trong hẻm 948 đường Lê Đức Thọ, phường 15 quận Gò Vấp đã xảy ra hỏa hoạn.
Hậu quả là một bé trai tử vong.
Người cha kịp thời thoát thân khỏi đám cháy.
Thời điểm xảy ra cháy, người dân nghe thấy nhiều tiếng nổ và ngọn lửa bùng phát dữ dội.
Công tác ứng cứu tại chỗ bất thành.
Sau khi cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Gò Vấp điều động phương tiện.
Và các cán bộ chiến sĩ đến, ngọn lửa mới được dập tắt.
Gần đây thì thành phố nó cũng vô mùa cháy khô, khô nắng thì nó cũng thường xuyên nó có mấy vụ cháy nổ.
Nhà tôi thì ý thức thì để sẵn những cái bình chữa lửa, những cái mà thiết bị.
Để sẵn, nhiều khi mình có cần hay gì đó mình có thể kịp thời để mà mình chữa.
Chứ không để mà để cháy nổ xong rồi mình chữa là lúc đó là quá muộn.
Chứ nắng nóng thì những cái chuyện bất chợt nó ra rất là nhiều vấn đề.
Cho nên là mình đều phải chú ý, bản thân mình và tất cả mọi người cũng phải chú ý.
Hội quán Nghĩa An, quận 5, thành phố Hồ Chí Minh là điểm đến khá nổi tiếng với đông người dân thành phố.
Đặc biệt là với đồng bào người Việt gốc Hoa.
Không chỉ tập trung đông người trong các ngày Tết Nguyên đáng.
Mà vào các lễ hội Tết Nguyên Tiêu tại đây thường có rất đông người dân đến thắp nhang đèn cầu bình an may mắn.
Đây là những thời điểm nhạy cảm cần sự chung tay của người dân.
Trong phòng ngừa hỏa hoạn ở nơi thờ cúng tín ngưỡng cũng như chủ động tại gia đình mình.
Theo tôi thấy đó thì nhà nước, chính phủ cũng như là các hội quán này, chùa chiền họ rất là kỹ.
Về cái vấn đề phòng cháy chữa cháy.
Thì riêng người dân á thì theo thấy thì cũng họ cũng nhiều ý thức lắm.
Vô chùa thì cũng tuân thủ theo chùa là cầm bao nhiêu cây nhang rồi này kia.
Để mình phòng những cái phòng cháy chữa cháy này kia cho nó tốt.
Riêng nhà thì tôi cũng thấy là tất cả bà con lối xóm họ cũng rất là ý thức.
Giống như là đốt nhang cũng hạn chế rồi, với lại hóa vàng mã thì họ đều có những cái thùng á.
Hóa từ từ thì thấy những cái đó thì cũng phòng tránh rất là nhiều về cái phòng cháy chữa cháy.
Vai trò của chủ cơ sở trong phòng cháy chữa cháy là quan trọng hơn cả.
Đội ngũ trang thiết bị cơ sở phải đảm bảo sẵn sàng trong mọi tình huống phát sinh cháy nổ.
Bởi nếu chỉ phụ thuộc vào ý thức của người dân là chưa đủ và dễ dẫn tới bị động.
Khi xảy ra hỏa hoạn có thể để lại hậu quả nghiêm trọng.
Song song đó là sự quan tâm kiểm tra, theo dõi thường xuyên của cảnh sát phòng cháy chữa cháy quận.
Đối với các hội quán đóng trên địa bàn.
Hàng năm về cái lễ hội Nguyên Tiêu này á, thì cũng đông bà con thiện nam tín nữ đi xuống mà cúng bái chùa.
Chúng tôi là theo tục lệ thì cũng là nhất quan tâm đến cái phòng cháy chữa cháy.
Có chuẩn bị những cái bình chữa cháy và sắp gọn các nơi.
Đồng thời là cũng nhờ bên công an phòng cháy chữa cháy quận 5 là hỗ trợ để hướng dẫn.
Nếu mà có xảy ra gì thì anh em tất cả.
Mà anh em.
Vậy đã phân công để mà là làm cái nhiệm vụ để chữa cháy.
Hàng năm thường phải 6 tháng kiểm tra một lần.
Thì cũng có bên phòng cháy chữa cháy cũng có xuống mà kiểm tra để hướng dẫn.
Yêu cầu nhiệm vụ về công tác đảm bảo an toàn phòng cháy cháy trên địa bàn thành phố.
Ngày càng cao hơn, cho nên trong năm 2000.
Để hoàn thành cái nhiệm vụ đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy trên địa bàn thành phố.
Thì phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy sẽ chủ động tham mưu cho ban giám đốc công an thành phố.
Tham mưu cho Thành ủy, Ủy ban nhân phố.
Quyết liệt các cái giải pháp, các cái biện pháp đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy.
Phù hợp với đặc điểm tình hình của thành phố.
Đồng thời nâng cao năng lực về công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Của các lực lượng phòng cháy chữa cháy chuyên nghiệp.
Phòng cháy chữa cháy chuyên ngành.
Phòng cháy chữa cháy cơ sở và phòng cháy chữa cháy dân phòng.
Đồng thời chủ động và tổ chức tăng cường công tác tuyên truyền hướng dẫn.
An toàn phòng cháy chữa cháy.
Đến các cơ quan tổ chức cá nhân.
Và hộ gia đình để làm tốt công tác phòng cháy chữa cháy.
Ở cơ sở giảm thiểu đến mức thấp nhất về các vụ cháy.
Cũng như là tai nạn sự cố về cháy nổ xảy ra trên địa bàn thành phố.
Ghi nhận trong 10 ngày Tết Giáp Thìn.
Trên địa bàn tp hcm xảy ra ít nhất 16 vụ cháy.
Trong đó có hai vụ cháy gây thiệt hại nghiêm trọng.
Đặc biệt mới đây ngày 17 tháng 2.
Xảy ra cháy nhà dân trên đường Cách mạng tháng 8.
Phường 15, quận 10, thành phố Hồ Chí Minh.
Khiến bốn người tử vong.
Mùa lễ hội đầu năm cũng đang là mùa khô.
Lãnh đạo phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an thành phố lưu ý người dân.
Cẩn trọng với nguồn điện nguồn nhiệt.
Tránh tập kết hàng hóa vật dụng dễ cháy gần hệ thống điện.
Hoặc tránh xa bếp khu vực thờ cúng.
Cần kiểm tra đường dây điện sử dụng lâu năm.
Để tránh bị quá tải dẫn đến chập cháy.
Đầu năm, nhiều gia đình đã chọn cách đi lễ chùa.
Để cầu an, làm việc thiện.
Sự thay đổi này.
Đang thấy rõ sau nhiều năm.
Các cơ quan chức năng đẩy mạnh tuyên truyền.
Loại bỏ các tập tục mê tín.
Giáo hội Phật giáo Việt Nam vào mỗi dịp Tết Nguyên đán.
Cũng đều có thông báo đến các cơ sở.
Cũng như phòng ngừa các biến tướng.
Trong lễ hội đầu năm.
Đã thành nếp quen.
Một tuần trước rằm tháng Giêng.
Những lời kinh dược sư lại vang lên trong ngôi chùa này.
Giữa cảnh sắc chốn thiền môn.
Đọc từng lời kinh.
Người đến chùa như đón nhận năng lượng thanh tịnh.
Năng lượng khi tâm an yên.
Bởi đã hiểu được nhiều điều hay.
Từ triết lý Phật giáo.
Tư tưởng từ bi trí tuệ của đạo Phật.
Hoàn toàn không dung nạp những tập tục.
Như dâng sao giải hạn.
Cúng xin tài lộc đầu năm.
Cái cầu an trong đạo Phật.
Nó là một tinh thần từ bi.
Và có trí tuệ trong đó.
Chúng ta nguyện cầu.
Chứ không phải là xin.
Nguyện cầu để chi? Để cho tâm ta được bình an.
Chúng ta hiểu được cái nhân quả của đạo Phật.
Thì chúng ta sẽ đi theo cái con đường.
Trí tuệ của Ngài.
Những điều như vậy đã được các cơ sở tự viện.
Ở Khánh Hòa lưu ý đến các Phật tử.
Và người dân khi đến chùa.
Thay vì sắm sửa lễ vật, mua vàng mã.
Để cúng sao giải hạn.
Nhiều người đã chọn cách đến chùa trong tháng Giêng.
Tham gia vào lễ cầu quốc thái dân an.
Một năm an lạc bắt đầu từ tâm luôn hướng thiện.
Và từ những việc làm giúp ích cộng đồng.
Nhờ quý thầy hướng dẫn mình làm Phật sự.
Như là những cái công tác từ thiện.
Đến vùng sâu vùng xa.
Hoặc là đến những bệnh viện.
Cho thăm hỏi các bệnh nhân.
Ngoài cái sự cầu nguyện ra đó.
Thì mình cũng nên ứng dụng.
Những cái gì cho nó thực tế.
Ví dụ như bây giờ mình.
Nghĩ đến những người khác.
Nếu mà mình nghĩ đến người khác đó.
Thì đó cũng là một cách để mà giải phóng.
Những cái vướng mắc của mình.
Những tờ vàng mã này.
Thường được một số người mua về.
Cho lễ cúng dâng sao giải hạn đầu năm.
Không chỉ vàng mã, mỗi lần cúng sao giải hạn.
Là mỗi lần tốn kém.
Bởi phải sắm sửa nhiều lễ vật.
Tại các chợ ở thành phố Nha Trang.
Những quầy bán vàng mã thưa thớt người mua.
Khác hẳn những năm trước.
Những người như bà Ngân.
Dẫu kinh doanh mặt hàng vàng mã.
Những năm gần đây khá ế ẩm.
Nhưng cũng thừa nhận rằng.
Giảm dần việc đốt vàng mã.
Loại bỏ tục dân sao giải hạn.
Là xu hướng tích cực.
Nhiều người, nhiều gia đình.
Đang dần nhận ra rằng.
Không phải cứ cúng sao giải hạn.
Thì mới có được một năm an lành.
Làm ăn phát đạt.
Càng ngày, nhiều tập tục càng bộc lộ bản chất.
Là không có cơ sở khoa học.
Và không còn phù hợp với cuộc sống hôm nay.
Bị can Trịnh Văn Quyết.
Cựu chủ tịch tập đoàn FLC.
Và 50 bị can vừa bị đề nghị truy tố.
Ở bốn nhóm tội, trong đó bị can Quyết.
Và 7 người bị đề nghị truy tố.
Hai tội danh thao túng thị trường chứng khoán.
Và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Vừa hoàn tất kết luận điều tra bổ sung vụ án.
Thao túng thị trường chứng khoán.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cố ý công bố thông tin sai lệch.
Hoặc che giấu thông tin trong hoạt động chứng khoán.
Và lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ.
Xảy ra tại công ty cổ phần tập đoàn FLC.
Tập đoàn FLC, Công ty cổ phần chứng khoán.
BOS, Công ty cổ phần xây dựng Pharos.
Các công ty liên quan.
Trong hệ sinh thái của tập đoàn FLC.
Và các cơ quan đơn vị liên quan.
Vụ việc này.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Đề nghị truy tố 51 bị can ở.
Bốn nhóm tội danh.
Trong đó 13 bị can bị đề nghị truy tố.
Tội thao túng thị trường chứng khoán.
Bị can bị đề nghị truy tố.
Tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bốn bị can bị đề nghị truy tố.
Tội lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ.
Ba bị can bị đề nghị truy tố.
Tội cố ý công bố thông tin sai lệch.
Hoặc che giấu thông tin trong hoạt động chứng khoán.
Tám bị can bị đề nghị truy tố.
Hai tội thao túng thị trường chứng khoán.
Và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trong đó có bị quan Trịnh Văn Quyết.
Cựu chủ tịch tập đoàn FLC.
Đây là diễn biến sau 2 tháng.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Điều tra bổ sung vụ án thao túng thị trường chứng khoán.
Và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Của bị can Trịnh Văn Quyết cùng các đồng phạm.
So với lần điều tra trước.
Ngoài các sai phạm liên quan tập đoàn FLC.
Vụ án đã mở rộng ra Sở giao dịch chứng khoán.
Tp hcm, vụ giám sát công ty đại chúng.
Thuộc Ủy ban Chứng khoán Nhà nước.
Và Trung tâm Lưu ký Chứng khoán Việt Nam.
cũng trong ngày hai mươi bốn tháng hai
Cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Đã hoàn tất kết luận điều tra bổ sung.
Chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát Nhân dân.
Cung cấp đề nghị truy tố bị can.
Trần Quý Thanh và hai con gái.
Là Trần Uyên Phương và Trần Ngọc Bích.
Cùng chú tại quận Bình Thạnh, tạm trú.
Tại tỉnh Bình Dương về tội lạm dụng.
Tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Theo kết luận điều tra, bị can.
Trần Quý Thanh lợi dụng quy định.
Về cho vay, hợp đồng chuyển nhượng.
Trong bộ luật dân sự để cho vay lấy lãi.
Dưới mức cấu thành tội cho vay lãi nặng.
Trong giao dịch dân sự nhưng không làm.
Hợp đồng vay tiền có cầm cố tài sản.
Trần Quý Thanh buộc các doanh nghiệp.
Cá nhân vay tiền phải làm hợp đồng chuyển nhượng.
Dự án bất động sản cho hai con gái.
Là Trần Uyên Phương và Trần Ngọc Bích.
Theo đúng quy định của pháp luật nhưng với.
Giá trị thấp hơn nhiều so với giá trị.
Thực tế của tài sản. Sau đó.
Nhóm này nhanh chóng làm thủ tục chuyển nhượng.
Để nắm quyền kiểm soát, định đoạt tài sản.
Khi chủ tài sản thực hiện đầy đủ nghĩa vụ.
Trả nợ gốc, nợ lãi theo thỏa thuận.
Nhóm dùng thủ đoạn gian dối.
Hoặc tạo ra các lý do chủ tài sản.
Không thể thực hiện được để cố tình không trả.
Chiếm đoạt tài sản của bốn cá nhân.
Với tổng giá trị là hơn.
1.048 tỷ đồng.
Ngày 22 tháng 2.
Nhận nguồn tin sẽ có một lượng lớn ma túy.
Được vận chuyển từ thành phố Hồ Chí Minh lên Lâm Đồng.
Các chiến sĩ phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Lâm Đồng.
Phối hợp cùng công an huyện Đức Trọng.
Đã bắt giữ ba đối tượng trong diện theo dõi.
Là Nguyễn Thị Lan, Nguyễn Công Hiến.
Và Đặng Công Trung khi đang giao dịch.
Kg ma túy đá.
Cùng thời điểm liên quan tới đường dây ma túy này.
Công an đã bắt Phan Hữu Nghĩa.
Bùi Quốc Vũ, La Thị Kiều Hoa.
Một tổ công tác khác cũng bắt Lương Thị Kim Thảo.
Khám xét nhà của Nguyễn Thị Lan.
Lực lượng công an phát hiện ba gói ma túy.
Tám viên đạn, 6 vỏ đạn.
Cùng hơn 422 triệu đồng tiền mặt.
Tại cơ quan công an, Đặng Công Trung khai.
Do làm tài xế đi Lâm Đồng nhiều lần.
Nên thông thạo địa hình và có mối quen biết rộng.
Lợi dụng điều này.
Trung đã rủ Phan Hữu Nghĩa, Nguyễn Thị Lan.
Nguyễn Công Hiến lấy ma túy ở tp hcm.
Vận chuyển lên huyện Đức Trọng tiêu thụ.
Cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Bình Dương vừa khởi tố.
Bắt tạm giam 4 tháng đối với Nguyễn Đức Trung.
Quê tại tỉnh Thanh Hóa.
Để điều tra làm rõ hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra.
Trung là giám đốc công ty cổ phần bất động sản.
Bảo An Group, hiện trú tại.
Phường Định Hòa, thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra.
Nguyễn Đức Trung được ủy quyền.
Và thỏa thuận bán đất cho một người đàn ông.
Đến ngày 15 tháng 3 năm 2000.
Nguyễn Đức Trung đã chấm dứt hợp đồng.
Hợp tác với chủ sử dụng đất.
Việc chấm dứt hợp tác được hai bên đồng thuận.
Không tranh chấp. Tuy nhiên, đến ngày 18 tháng 3.
Trung vẫn đưa thông tin gian dối để.
Người đàn ông tin tưởng ký hợp đồng mua bán đất.
Và nhận thanh toán tổng cộng là 1 tỷ 425 triệu đồng.
Trước thời điểm.
Bị tố giác, Nguyễn Đức Trung đã trả lại.
Số tiền 1 tỷ 017 triệu.
năm trăm linh ngàn đồng
Còn giữ lại 407 triệu 500 ngàn đồng.
Hiện không còn khả năng chi trả.
Công an huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên.
Phối hợp công an các xã.
Thị trấn Giáp Ranh tiến hành điều tra.
Bắt giữ 7 đối tượng trong vụ hỗn chiến.
Trên địa bàn.
Tại hiện trường thuộc xã Tân Quang.
Lực lượng công an phát hiện thu giữ một thanh kiếm.
Có vỏ bọc bằng gỗ, bốn dao phóng lợn.
Trong lúc điều tra, phát hiện ba chiếc xe ô tô.
Có biểu hiện nghi vấn.
Lực lượng công an đã ra hiệu lệnh dừng xe kiểm tra.
Các đối tượng trên xe đã lao thẳng xe.
Vào tổ công tác, một xe chạy thoát.
Sau khi uy hiếp sẽ nổ súng nếu trốn chạy.
Các đối tượng trên hai xe còn lại mới xuống xe.
Bên trong hai chiếc xe.
Lực lượng công an phát hiện một con dao.
Bốn thanh kim loại có đầu gắn lưỡi dao.
Một khẩu súng bên trong hộp tiếp đạn có 5 viên.
Một nắm đấm tay gấu bằng kim loại.
Bảy thanh niên trên hai chiếc xe.
Được mời về cơ quan công an làm việc.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai.
Do nhận được thông tin một người bạn vừa bị nhóm thanh niên.
Ở thị trấn Như Quỳnh, huyện Văn Lâm.
Dùng hung khí đuổi đánh nên đã chuẩn bị.
Vũ khí trên xe để đến hỗ trợ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương.
Vừa khởi tố bắt tạm giam 4 tháng.
Đối với Nguyễn Đức Trung, quê tỉnh Thanh Hóa.
Để điều tra làm rõ hành vi lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra, Trung là giám đốc công ty.
Cổ phần Bất động sản Bảo An Group.
Hiện trú tại phường Định Hòa, thành phố Thủ Dầu Một.
Tỉnh Bình Dương.
Theo tài liệu cơ quan điều tra, Nguyễn Đức Trung.
Được ủy quyền và thỏa thuận bán đất.
Cho một người đàn ông. Đến ngày 15 tháng 3 năm hai nghìn.
Hai mươi hai, Nguyễn Đức Trung.
Đã chấm dứt hợp tác với chủ sử dụng đất.
Việc chấm dứt hợp tác được hai bên.
Đồng thuận, không tranh chấp.
Tuy nhiên, đến ngày 18 tháng 3 năm 2022.
Trung vẫn đưa thông tin gian dối.
Để người đàn ông tin tưởng ký hợp đồng.
Mua bán đất và nhận thanh toán tổng cộng.
Một tỷ 425 triệu đồng.
Trước thời điểm bị tố giác.
Nguyễn Đức Trung đã trả lại số tiền.
1 tỷ mười bảy triệu 500 nghìn đồng.
Còn giữ lại 407 triệu 500 nghìn đồng.
Hiện không còn khả năng chi.
nguyễn đức trung đã trả lại số tiền
Văn phòng Chủ tịch nước mới đây.
Đã công bố lệnh của Chủ tịch nước.
Công bố luật các tổ chức tín dụng sửa đổi.
Vừa được Quốc hội thông qua.
Theo Phó Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Đoàn Thái Sơn.
Luật các tổ chức tín dụng hai nghìn mười bốn.
Có nhiều điểm mới.
Trong đó quy định rõ các biện pháp sẽ áp dụng.
Khi một tổ chức tín dụng bị rút tiền hàng loạt.
Và các biện pháp hỗ trợ thanh khoản.
Đảm bảo an toàn hệ thống, đảm bảo quyền lợi.
Người gửi tiền.
Theo đó, một trong những điểm mới.
Của luật các tổ chức tín dụng năm.
Là đã giảm giới hạn tỷ lệ sở hữu.
Cổ phần của cổ đông là tổ chức.
Của nhóm cổ đông và người có liên quan.
Quy định lộ trình 5 năm.
Giảm dần giới hạn cấp tín dụng.
Sửa đổi bổ sung quy định về khái niệm.
Người có liên quan.
Luật bổ sung trách nhiệm công bố.
Công khai thông tin của cổ đông sở hữu từ 1%.
Vốn điều lệ của tổ chức tín dụng trở lên.
Thông tin về người có liên quan.
Của người quản lý, người điều hành.
Của tổ chức tín dụng.
Cái việc chi phối được một tổ chức tín dụng.
Chính là thông qua cái việc mà nắm giữ đa số.
Tỷ lệ sở hữu cổ phần tại một tổ chức tín dụng.
Và thứ hai là thông qua các quyết định.
Nâng cao tiêu chuẩn quản trị điều hành.
Cũng như hạn chế cái việc tham gia.
Quản trị điều hành của những người có liên quan.
Tại một tổ chức tín dụng.
Cũng như là tách biệt hoàn toàn cái khâu giữa quản trị điều hành.
Tại trong trạm chốt dựng.
Thì tất cả quy định này thì trong luật cũng đã điều chỉnh.
Một cách rất là căn bản.
Chúng tôi cũng bổ sung thêm một quy định.
Chính là mở rộng khái niệm người có liên quan.
Và người liên quan.
Thì trong việc xác định sở hữu cổ phần, giới hạn cổ phần.
Chính là nhóm người có mối quan hệ với nhau và lợi ích.
Có thể thông qua các hoạt động sở hữu.
Thông qua quản trị điều hành.
Chi phối hoạt động, đặc biệt là các dòng cấp tín dụng ra.
Của tổ chức tín dụng.
Thì cũng đã được mở rộng khái niệm ra.
Mở rộng ra thì nghĩa là cái việc mức độ chi phối sẽ bị hạn chế.
Một trong những nội dung mới.
Luật các tổ chức tín dụng sửa đổi.
Là đã bổ sung quy định về rút tiền hàng loạt.
Trong đó quy định rõ.
Các biện pháp sẽ áp dụng khi một tổ chức tín dụng.
Bị rút tiền hàng loạt.
Bao gồm các biện pháp tự thân của ngân hàng.
Và các biện pháp hỗ trợ thanh khoản.
Đảm bảo an toàn hệ thống.
Đáng chú ý, luật các tổ chức tín dụng sửa đổi lần này.
Đã bổ sung quy định.
Cấm gắn bán sản phẩm bảo hiểm không bắt buộc.
Với cung ứng sản phẩm, dịch vụ ngân hàng.
Dưới mọi hình thức.
Cũng như bổ sung quy định yêu cầu ngân hàng thương mại.
Chi nhánh ngân hàng nước ngoài.
Phải xây dựng phương án khắc phục dự kiến.
Trong các trường hợp bị can thiệp sớm.
Qua đó đảm bảo quyền lợi cho khách hàng. Luật cái tổ chức tín dụng mới thì nó sẽ góp phần là làm minh bạch hóa hơn cái thị trường này và nó đưa cái bảo hiểm nhân thọ về đúng cái giá trị thực của nó. Trong thời gian qua thì chúng ta thấy là cái thị trường này.
Nó tăng trưởng rất là nóng, chủ yếu là nhờ vào cái việc mua bia cầm đàn và đôi khi khách hàng họ không có nhu cầu nhưng mà chúng ta lại ép buộc họ mua một cái sản phẩm mà họ không có nhu cầu thì tôi nghĩ là nó ảnh hưởng khá nhiều đến lợi ích.
Và quyền lợi của người tiêu dùng.
Và để cái thị trường này có thể mà phát triển một cách.
Bền vững trong thời gian tới thì.
Tôi nghĩ là cái quy định này nó hết sức cần thiết.
Chúng ta đã đưa ra cái việc là.
Các tổ chức tín dụng.
Và các cái ngân hàng thương mại.
Khi mà huy động cái tiền gửi.
Thì phải có cái phương án.
Để mà khắc phục.
Các cái tình huống khẩn cấp.
Để từ đó.
Bản thân ngân hàng.
Có thể dự trù và khắc phục được.
Các chuyên gia đánh giá.
Khi các quy định của luật các tổ chức tín dụng.
Sửa đổi được tuân thủ nghiêm.
Sẽ hạn chế và giảm thiểu đáng kể.
Hệ lụy của vấn đề sở hữu chéo.
Thao túng hoạt động của tổ chức tín dụng.
Như trường hợp tại ngân hàng SCB vừa qua.
Qua đó giúp thị trường tài chính phát triển.
Bền vững, minh bạch và đảm bảo.
Quyền lợi công bằng giữa các bên.
Phương trên cả nước.
Xuất hiện tình trạng một số cá nhân, cửa hàng.
Tự ý mở dịch vụ chuyển rút tiền.
Nhất là tại các địa bàn nông thôn.
Các cửa hàng này đa số là tự phát.
Và chưa được cơ quan có thẩm quyền.
Cấp phép hoạt động. Hoạt động này tiềm ẩn.
Rất nhiều rủi ro cho cả người cung cấp.
Và sử dụng dịch vụ này. Phản ánh.
Trên địa bàn tỉnh Đồng Tháp.
Cầm số tiền mặt trên tay.
Chúng tôi thử đến một cửa hàng.
Treo bảng dịch vụ chuyển tiền nhanh.
Rút tiền mặt để nhờ chuyển vào tài khoản.
Rất nhanh chóng, nhân viên tại cửa hàng này.
Sử dụng tài khoản internet banking.
Của cá nhân để chuyển vào tài khoản.
Chúng tôi yêu cầu không biên lai.
Không hóa đơn chứng tử và thu phí.
Theo kiểu tự thích. Vì vậy.
Sẽ khó có thể giải quyết khi có tranh chấp.
Xảy ra. Còn đây là những thông tin.
Cảnh báo của một tài khoản mạng xã hội.
Có cung cấp dịch vụ chuyển rút tiền.
Với thủ đoạn tạo tài khoản ảo.
Giả danh người thân cho rằng đã nhận được hai.
Trăm triệu đồng tiền mặt và yêu cầu.
Chuyển khoản 200 triệu đồng vào tài khoản khác.
Để lấy phí 200.000 đồng.
Rất may, chủ tài khoản này có sự cảnh giác.
Nên không bị lừa đảo.
Mới đây, trên địa bàn huyện Lai Vung.
Tỉnh Đồng Tháp đã xảy ra trường hợp lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản thông qua sử dụng dịch vụ này.
Hai thanh niên lạ mặt đã đến.
Tiệm điện thoại di động của một người đàn ông.
Nhờ chuyển khoản số tiền 2.500.000 đồng.
Sau khi nạn nhân chuyển khoản xong.
Lợi dụng người này mất cảnh giác.
Hai đối tượng nhanh chóng lên xe tẩu thoát.
Lực lượng công an đã nhanh chóng bắt giữ được hai đối tượng.
Hoạt động này tiềm ẩn rất là nhiều rủi ro.
Các phí dịch vụ thì không theo quy định của pháp luật.
Đồng thời thì mất an toàn rất cao.
Chẳng hạn như các đối tượng sẽ lợi dụng vào cái dịch vụ này.
Để thực hiện hành vi vi phạm pháp luật.
Cũng như là lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Rồi đây cũng là điều kiện.
Để các đối tượng mua bán hàng cấm, vật cấm.
Thời gian qua, Công an tỉnh Đồng Tháp.
đã có nhiều đợt đến các phí dịch vụ này
Các cơ sở kinh doanh tự phát dịch vụ này.
Để tuyên truyền nhắc nhở, cho làm cam kết.
Thực hiện theo các quy định của pháp luật.
Qua đó, phần nhiều các cửa hàng đã tháo dỡ bảng.
Không tiếp tục thực hiện các dịch vụ sai quy định này. Đa số ở ngoài người làm ở ngoài Bình Dương người ta chuyển về thôi, ít lắm, chuyển về cho con cháu ta nhận á.
các đối tượng cũng như các đối tượng
Thì cũng lại thường thường lại tiệm điện thoại nó làm.
Thì giờ mình thấy thôi tại điện thoại.
Thôi mình mở để kiếm tiền cà phê.
Ờ, nghỉ luôn chứ không có làm nữa chứ.
Cái này chủ yếu làm kiếm tiền cà phê.
Mà không được thôi nghỉ.
Nếu mà không đúng pháp luật thì thôi mình nghỉ, dẹp.
Có rất nhiều nguyên nhân dẫn đến tình trạng trên.
Trước hết là một số người dân.
Nhất là ở địa bàn nông thôn.
Chưa quen sử dụng phần mềm ứng dụng.
Của các ngân hàng trên điện thoại di động.
Để chuyển, rút tiền hoặc nạp rút tiền.
Tại các trụ ATM.
Mặt khác, việc rút chuyển tiền.
Tại các trụ ATM cũng có lúc gặp sự cố.
Và không phải nơi nào cũng bố trí.
Trụ ATM hoặc có trụ sở ngân hàng.
Trong khi đó, thực hiện dịch vụ này.
Tại các cửa hàng kinh doanh lại đơn giản.
Nhanh chóng, bất kể thời gian nào.
Vì vậy, một số cá nhân vẫn còn lén lút.
Cung cấp dịch vụ chuyển rút tiền tự phát.
Để giải quyết tình trạng này.
Đòi hỏi cơ quan chức năng, đặc biệt là.
Các tổ chức tín dụng trên địa bàn tỉnh.
Tăng cường công tác thông tin tuyên truyền, giúp người dân hiểu rõ về các loại hình giao dịch chuyển.
Rút tiền thông qua thẻ ATM, đồng thời tiếp tục.
Xem xét điều chỉnh mức phí giao dịch cho phù hợp.
Nâng cao chất lượng các dịch vụ.
Và tăng cường cải cách thủ tục hành chính.
Đối với khách hàng khi đến giao dịch.
Bên cạnh đó, các ngân hàng chủ động phối hợp.
Với cơ quan chức năng, nhà mạng viễn thông.
Tăng cường kiểm tra giám sát những đơn vị cá nhân.
Cấp máy POS đảm bảo hoạt động đúng quy định.
Kiên quyết xử lý những điểm.
Không được phép kinh doanh dịch vụ rút chuyển tiền.
Tránh những rủi ro cho người dân.
Sản lượng xuất khẩu tăng mạnh.
Kèm giá bán được cải thiện.
Doanh nghiệp cá tra báo doanh thu đột biến.
Ngay trong tháng 1 năm 2024.
Cộng thêm chính sách từ thị trường Mỹ và châu Âu.
Sẽ là động lực tăng trưởng xuất khẩu cá tra.
Của Việt Nam trong thời gian tới.
Trước các biện pháp hạn chế thủy sản.
Có nguồn gốc từ Nga và Trung Quốc.
Của Mỹ và Liên minh châu Âu.
Một số tổ chức và doanh nghiệp xuất khẩu thủy sản Việt Nam.
Kỳ vọng các động thái trên.
Có thể tạo điều kiện thuận lợi hơn.
Cho các sản phẩm thủy sản của Việt Nam.
Đặc biệt là cá cha phi lê.
Tại thị trường Mỹ và châu Âu.
Đây là hai thị trường xuất khẩu cá tra trọng điểm của Việt Nam.
Trên thực tế, sản lượng xuất khẩu cá tra.
Của Việt Nam sang châu Âu trong.
Tháng mười hai năm 2023.
Đã tăng 3 so với cùng kỳ năm 2022.
Và 23% so với tháng 11 năm 2022.
Hiện nhu cầu tiêu thụ cá tra.
Tại thị trường Mỹ được kỳ vọng.
Sẽ dần hồi phục trong năm nay.
Với dự báo giá cá tra xuất khẩu bình quân.
Sang thị trường Mỹ trong năm nay.
Sẽ tăng 10% so với năm 2023.
Thời điểm này hầu hết diện tích vải sớm.
Gồm các giống u trứng, u gai và u hồng.
Của huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương.
Đã kết thúc thời kỳ ra hoa.
Tuy nhiên, nhiều diện tích vải sớm xuất hiện.
Cảnh Lộc gây nguy cơ mất mùa.
Trước tình trạng này, nông dân vùng vải Thanh Hà.
Đã chủ động khắc phục nguy cơ mất mùa vải sớm.
Phản ánh tại xã Thanh Quang.
Vùng vải sớm lớn nhất của huyện Thanh Hà.
Và tỉnh Hải Dương với diện tích khoảng 600 hectare.
Gia đình bà Nguyễn Thị Khương.
Ở thôn Thanh Lanh, xã Thanh Quang.
Có 7 sào vải sớm giống u trứng và u hồng.
Phần lớn diện tích đã ra lộc.
Hoặc ra hoa sen lẫn lộc.
Điều này gây nguy cơ lớn.
Làm giảm sản lượng vụ vải năm nay.
Mọi gia đình đầu tư rất nhiều.
Thế là bây giờ nhìn nhận nó như thế này.
Thì nó thua thiệt quá nhiều về kinh tế.
Thế nên là bà con giờ nó cũng khắc phục.
Những cái cây nào.
Hoặc là những cái cành nào.
Mà nó đã có hoa rồi.
Thì bà con giờ.

Tập trung vào cái hoa đấy.
Để cho nó phát triển.
Cùng ở xã Thanh Quang.
Gia đình ông Nguyễn Văn Bài.
Đang tập trung nhân lực.
Cắt tỉa các cành gia lộc.
Cành trong tán.
Để tập trung dinh dưỡng nuôi hoa vải.
Đây là một trong những giải pháp hữu hiệu.
Ở thời điểm hiện tại.
Để hạn chế ảnh hưởng khi vải ra lộc.
Dẫn đến giảm sản lượng.
Đến bây giờ thì cái lượng.
Lá lộc mà tỉa đi.
Thì cũng hoa cũng đẹp.
Mà cũng phải đạt tới.
Nó phát triển đều lên.
Thì cái hoa nó cũng.
Sau cái cung đoạn đó.
Thì chúng tôi đi tỉa cành.
Tỉa bớt những cái cành.
Đi để cho nó phát triển.
Tụ vào những cái bông hoa.
Thế sau đó thì là.
Đến cái cung đoạn.
Rồi cũng chuẩn bị là phun thuốc.
Theo báo cáo của phòng nông nghiệp.
Và phát triển nông thôn.
Huyện Thanh Hà.
Toàn huyện hiện có gần 3.300 hectare vải.
Trong đó vải sớm khoảng 1.700 ha.
Vải chính vụ hơn 1.500 ha.
Hiện vải sớm, vải nhỡ đã ra hoa.
Tỷ lệ cây ra hoa đạt trên 80.
Trong số này.
Có khoảng 30% diện tích vải ra hoa.
Sen ná lộc.
Chủ yếu là các giống vải u hồng.
Với kinh nghiệm trồng vải nhiều năm.
Hầu hết các hộ dân nơi đây đều nhận định.
Năm nay năng suất vải sẽ bị ảnh hưởng.
Những diện tích vải ra hoa kèm lộc.
Sẽ phát triển kém hơn.
Nếu hộ trồng vải không đáp ứng được các biện pháp chăm sóc tốt. Thời tiết là cái quan trọng vô cùng. Khi nó lở thì nó phải được cái thời tiết ưu đãi, chứ nếu là lồm và sương muối thì không nói được cái điều gì trước cả. Nếu thời tiết thuận lợi thì cái.
Tác động quan trọng nhất đối với con người là cái sâu bệnh, là phải thường xuyên là như con thứ là chăm đẵm rồi xem xét.
Rồi dẻo xén.
Nói chung là phải.
Hầu như là ngày nào cũng phải một lượt.
Và phát điện ra để trừ sâu bệnh.
Hiện tra vải sớm.
Chủ yếu là vải u trứng.
Của xã Thanh Quang nói riêng.
Và các vùng trồng vải của huyện Thanh Hà nói chung.
Đang nở hoa.
Để giữ hoa và quả non cho các trà vải.
Nông dân Thanh Hà đã và đang chủ động.
Chăm sóc cây, phòng trừ sâu bệnh.
Theo khuyến cáo của cơ quan chuyên môn.
Ở những vùng vải xuất khẩu.
Nông dân tuân thủ nghiêm quy trình sản xuất sạch.
Đã được hướng dẫn với mục đích.
Nâng cao chất lượng mẫu mã sản phẩm vải quả.
Tiếp theo chương trình, xin mời quý vị cùng theo dõi.
Những tin tức kinh tế đáng chú ý khác.
Trong kinh tế phương Nam.
Kính chào quý vị đang theo dõi Kinh tế Phương Nam.
Thưa quý vị, công ty cổ phần.
Tập đoàn đầu tư địa ốc Nova.
Vừa công bố báo cáo tài chính quý thứ tư.
Sau nhiều quý, đây là lần đầu tiên.
Novaland báo lãi ngàn tỷ trở lại.
Trong bối cảnh kinh doanh bất động sản.
Vẫn còn gặp khó khăn.
Trong quý này, Novaland ghi nhận.
Tổng doanh thu hợp nhất hơn 3.857 tỷ đồng.
Bao gồm doanh thu đến từ bán hàng.
Cung cấp dịch vụ từ hoạt động tài chính đầu tư.
Lợi nhuận sau thuế.
Đạt 1.642 tỷ đồng.
Lũy kế 12 tháng, tổng doanh thu thuần.
Hợp nhất 4.759 tỷ đồng.
Trong đó, doanh thu quý 4.
Đóng góp 43% và ghi nhận.
Lợi nhuận sau thuế cả năm 685 tỷ đồng.
Doanh thu thuần từ bán hàng.
Đạt gần 4.090 tỷ đồng.
Ghi nhận từ việc bàn giao.
Tại một số dự án như.
Nova World Phan Thiết, Nova World Hồ Tràm.
Và các dự án bất động sản.
Trung tâm khác.
Ngoài ra, doanh thu thuần từ cung cấp dịch vụ.
Đạt 669 tỷ đồng.
Giải trình việc lợi nhuận sau thuế.
Quý này tăng vọt lên mức 1.642 tỷ đồng.
Trong khi quý 4.
Năm 2022 chỉ đạt một trăm.

Tổng giám đốc tập đoàn Novaland cho biết.
Lợi nhuận sau thuế hợp nhất của Novaland.
tăng đến một một trăm tám mươi tám
So với cùng kỳ.
Do lợi nhuận từ hoạt động tài chính tăng.
so với cùng kỳ năm hai nghìn hai mươi hai
Sau đà giảm không phanh của lãi suất huy động.
Tại các ngân hàng thì các công ty chứng khoán.
Đã bắt đầu giảm lãi suất margin.
Và tích cực mời chào khách vay.
Nhiều ưu đãi khác được triển khai song song.
Trong cuộc đua chiếm lĩnh thị phần môi giới.
Chính sách Zero Fee, miễn phí giao dịch.
Đang trở nên phổ biến hơn trong lĩnh vực chứng khoán.
Cuộc đua chuyển từ hạ phí sang miễn phí.
Đưa phí môi giới về không.
Cuộc cạnh tranh thị phần thu hút khách hàng.
Trở nên khốc liệt hơn, nhưng đi kèm với đó.
Nguồn thu chủ lực từ môi giới cũng bị ảnh hưởng.
Những công ty chứng khoán nắm giữ.
Thị phần môi giới lớn hoặc đang bứt tốc.
Chiếm thị phần đều triển khai Zero Fee.
Chứng khoán VPS chiếm 19,06%.
Thị phần môi giới trên HOSE.
Miễn phí giao dịch 6 tháng.
Chứng khoán SSI cũng từng áp dụng chính sách này.
Ghi nhận tăng trưởng một bậc.
Trong xếp hạng thị phần môi giới.
Ở vị trí thứ tư, chứng khoán Techcombank.
TCBS đang miễn phí giao dịch.
Thị phần mở rộng nhưng doanh thu môi giới.
Của TCBS thu hẹp đáng kể.
Năm 2023 giảm hơn 46%.
Trong khi chi phí mảng này lại tăng.
Gần 19% so với trước.
Biên lãi gộp bị thu hẹp từ 82.
tám mươi hai sáu xuống còn sáu mươi một năm
Tương ứng lợi nhuận gộp giảm 60.
so với năm hai nghìn hai mươi hai
Nhiều công ty chứng khoán khác cũng đang áp dụng.
AIS hay mới nhất là MBS.
Tuyến metro số 2 Bến Thành Tham Lương.
Tại thành phố Hồ Chí Minh đã chính thức triển khai thi công.
Lãnh đạo ban quản lý đường sắt.
Đô thị Thành phố Hồ Chí Minh khẳng định.
Công tác di dời hạ tầng kỹ thuật.
Đã đủ điều kiện để triển khai thi công.
Tuyến metro số 2 là công trình.
Có vai trò vô cùng quan trọng.
Trong việc phát triển hệ thống đường sắt đô thị.
Của thành phố Hồ Chí Minh hoàn thiện mạng lưới giao thông.
Cũng như là chỉnh trang phát triển đô thị.
Và thúc đẩy kinh tế xã hội thành phố.
Trước đó, vào tháng 6 năm 2000.
Ban quản lý đường sắt đô thị.
Đã khởi công các công trình hạ tầng kỹ thuật.
Cho hạng mục điện.
Đến nay, khâu di dời công trình hạ tầng kỹ thuật.
Đã hoàn tất việc lựa chọn nhà thầu.
Các gói thầu di dời, tái lập công trình.
Cấp nước, thoát nước, chiếu sáng.
Biển báo, đèn tín hiệu giao thông.
Vào tháng 12 năm 2023.
Lễ triển khai thi công đầu năm này.
Nhà thầu đã triển khai luôn.
Vào cái việc mà thi công toàn bộ.
Hạ tầng thoát nước.
Của tuyến số 2.
Để đảm bảo làm sao cố gắng.
Trong năm 2024 này.
Sẽ đảm bảo được tầm 80% giá trị sản lượng.
Để thứ nhất là góp phần.
Giải ngân đầu tư công cho thành phố.
Và hai nữa là đảm bảo cái tiến độ.
Để triển khai các dự án, cái công việc tiếp theo.
Của tuyến Metro số 2.
Một yếu tố quan trọng góp phần.
Để tuyến metro số 2 được đưa vào khởi công.
Là công tác bồi thường, giải phóng mặt bằng.
Đã đạt tỷ lệ hơn 86%.
Với 508 trên 586 trường hợp.
lễ giả quân đầu năm hai nghìn hai mươi bốn
Nó thể hiện một cái bước chuyển.
Một cái năm bản lề.
Để thi công đồng bộ.
Di dời các công trình hạ tầng kỹ thuật.
Cấp thoát nước, điện, viễn thông.
Chiếu sáng, vân vân.
Để hoàn thành công tác.
Thu xếp cái mặt bằng sạch.
Để sẵn sàng bàn giao.
cho các nhà tàu chính vào năm hai nghìn hai mươi năm
Dự án tuyến metro số 2.
Có chiều dài hơn 11 km.
Đoạn đi ngầm dài hơn 9 km.
Đoạn đi trên cao dài gần 2 km.
Với 10 nhà ga.
Nhà ga ngầm, một nhà ga trên cao.
Dự án đi qua địa bàn của 6 quận.
Gồm quận 1, quận 3, quận 10, quận 12.
Quận Tân Bình và quận Tân Phú.
Với tổng diện tích thu hồi 251.
Tổng kinh phí bồi thường hỗ trợ.
Là hơn 3.700 tỷ đồng.
Dự án đặt nền móng cho giai đoạn.
Phát triển không gian ngầm của thành phố.
Trên cơ sở các nhà ga ngầm dọc tuyến.
Đồng thời, đây cũng là công trình đầu tiên.
Của thành phố ứng dụng mô hình thông tin công trình.
Từ khảo sát, thiết kế.
Cho tới giám sát, triển khai thi công.
Được áp dụng những công nghệ tiên tiến.
Trong quá trình triển khai thi công.
Như khoan kích ngầm, hệ thống điện ngầm.
Hệ thống cấp nước ngầm.
Thưa quý vị, thay vì các lựa chọn.
Có tỷ suất mạo hiểm cao thì đa phần.
Và đầu tư hiện nay tập trung tìm kiếm.
Cơ hội ở vùng bất động sản an toàn.
Trong đó tại thành phố Hồ Chí Minh.
Các căn hộ đã hoàn thiện ở khu vực trung tâm.
Phục vụ nhu cầu đa dạng.
Có thể tạo dòng tiền gây đang trở nên.
Nóng hơn bao giờ hết.
Theo báo cáo của Hội môi giới bất động sản Việt Nam.
Bất động sản vẫn là kênh trú ẩn dòng tiền.
Cho nhà đầu tư từ trước đến nay.
Tuy nhiên, việc chọn lựa khúc đầu tư.
Sẽ có nhiều sự thay đổi khi luật kinh doanh.
Bất động sản và luật nhà ở được sửa đổi thông qua.
Hiện nay có khoảng 81 đô thị.
Gồm đô thị loại 2 và loại 3.
Trên cả nước siết phân lô bán nền.
Đây là loại hình được xem có tính đầu cơ cao.
Và rủi ro cho nhà đầu tư lớn.
Bên cạnh đó, sự khang hiếm của loại hình căn hộ.
Đã xây dựng hoàn thiện, có vị trí ngay khu vực trung tâm.
Khiến khoản đầu tư vào các dự án này.
Trở nên an toàn, được ví như sổ tiết kiệm.
Lãi suất cao thu hút sự quan tâm của nhà đầu tư.
Lý giải về sức hút của bất động sản quận 1.
Theo các chuyên gia, dù chỉ chiếm 0,37% diện tích.
Thành phố Hồ Chí Minh, nhưng quận 1.
Là nơi tập trung các cơ quan chính trị.
Kinh tế trọng điểm của khu vực miền Nam.
Phần lớn diện tích được dành cho các trụ sở hành chính.
Và tiện ích. Vì vậy không gian sống.
Tại khu vực này rất khan hiếm và luôn được săn đón.
Một yếu tố khác được nhà đầu tư có khẩu vị.
An toàn quan tâm là dự án đã xây dựng.
Hoàn thiện và có thể sử dụng linh hoạt.
Theo số liệu của Ngân hàng Nhà nước công bố.
Lượng tiền gửi của người dân và tổ chức kinh tế.
Vào các ngân hàng trong năm 2000.
Đã đạt mức cao kỷ lục với hơn là 13,5 triệu tỷ đồng.
vào cuối năm hai nghìn hai mươi ba
Riêng tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tính đến cuối năm
Tổng tiền gửi tiết kiệm dân cư.
Tại các ngân hàng trên địa bàn.
Đạt hơn 1,34 triệu tỷ đồng.
Tăng 7,8% so với năm hai nghìn.
Chiếm 38% so với tổng tiền gửi.
Trên địa bàn của thành phố.
Đây là bộ phận tiền.

Luôn chiếm tỷ trọng cao trong tổng tiền gửi.
Dù lãi suất huy động đang ở mức thấp nhất.
Trong nhiều năm trở lại đây.
Song dòng tiền nhàn rỗi vẫn chạy vào ngân hàng.
Phân tích về tốc độ tăng trưởng tiền gửi.
Tại địa bàn thành phố.
Ngân hàng Nhà nước chi nhánh Thành phố Hồ Chí Minh.
Cho biết, so với 10 năm trước đây.
Cơ cấu tiền gửi có sự thay đổi.
Theo xu hướng tiền gửi của tổ chức kinh tế.
Và cá nhân tăng chiếm tỷ trọng cao nhất.
Do các sản phẩm dịch vụ huy động vốn.
Của các ngân hàng không chỉ ngày càng đa dạng.
Mà còn đem lại sự thuận lợi cho người gửi tiền.
Cả về lợi ích, kết hợp khả năng thanh toán, tín dụng.
Đối với các ngân hàng.
Mặc dù tiền gửi tiết kiệm.
Có chi phí huy động vốn cao hơn.
So với tiền gửi không kỳ hạn.
Nhưng việc tăng trưởng ổn định và bền vững.
Của tiền gửi tiết kiệm dân cư.
Lại có tác động tích cực đối với quá trình mở rộng.
Và tăng trưởng tín dụng của các ngân hàng hiện nay.
Với sự chủ động quyết liệt triển khai hiệu quả.
Các giải pháp.
Bức tranh kinh tế xã hội năm hai nghìn.
Đầu năm 2024 của Bình Phước.
Đã có những gam màu sáng.
Nhiều chỉ tiêu của các ngành lĩnh vực.
Đều đạt khá.
Kết quả này nhờ vào sự phục hồi và phát triển mạnh.
Ở nhiều ngành, nhiều lĩnh vực.
Cùng với đó là sự nỗ lực chung của tỉnh.
Trước bối cảnh khó khăn của sự tác động kinh tế.
của năm hai nghìn hai mươi ba
Phóng sự này cũng khép lại Kinh tế phương Nam hôm nay.
Công nghiệp xây dựng là một trong những lĩnh vực.
Đóng góp vào tăng trưởng kinh tế của Bình Phước.
Thời gian qua, Bình Phước.
Luôn chú trọng hỗ trợ doanh nghiệp.
Trong việc tiếp cận mở rộng thị trường.
Hỗ trợ gắn kết giữa các đơn vị sản xuất và phân phối.
Để doanh nghiệp giới thiệu tiềm năng thế mạnh sản phẩm.
Đến với các bạn hàng.
Năm 2023, khu vực công nghiệp và xây dựng.
Đạt hơn 17.205 tỷ đồng.
Đóng góp 2,26 điểm phần trăm.
Vào tăng trưởng GRDP của tỉnh.
Phải nói là năm 2013, 2023 vừa qua.
Thì tiệm Phước mình đã tạo.
Rất nhiều cái môi trường thuận lợi.
Để cho các doanh nghiệp quảng bá.
Đi giới thiệu sản phẩm đặc trưng.
Của vùng miền.
Và qua đó là kết nối cái giao thương.
Cung cấp cho các vùng miền khác.
Ngoài tôi ra thì các doanh nghiệp khác.
Rất là phấn khởi và rất là thuận lợi.
Trong vấn đề mà kết nối cung cầu.
Và giới thiệu sản phẩm.
Của tỉnh Phước mình đi các vùng miền.
Nông lâm nghiệp và thủy sản.
Là lĩnh vực có mức đóng góp lớn.
Vào tăng trưởng GRDP với giá trị.
Đạt hơn 17.513 tỷ đồng.
Đóng góp 3,21 điểm phần trăm.
Vào tăng trưởng GDP của tỉnh.
Cao hơn 1,04% so với cùng kỳ.
Năm trước. Kết quả minh chứng.
cho những giải pháp thực hiện phát triển
ngành nông nghiệp và phát triển nông thôn
Của Bình Phước đạt hiệu quả.
Góp phần vào tăng trưởng chung của tỉnh.
Kết quả này không phải là chỉ của năm 2000.
Mà nó được.
Cộng ảnh hưởng.
Và nó tác động.
Của nhiều năm trong cái.
Thực hiện cái cơ chế chính sách.
Về phát triển ngành nông nghiệp của tỉnh.
Bên cạnh đó, khu vực dịch vụ.
của tỉnh năm hai nghìn hai mươi ba
Tiếp tục đạt khởi sắc mạnh mẽ với tốc độ tăng trưởng 8,35.
tám ba mươi bốn đồng góp hai bảy mươi năm điểm phần trăm
Vào tăng trưởng GDP của tỉnh.
Và chỉ tiêu quan trọng để đánh giá.
Hiệu quả kinh tế là GRDP bình quân.
Đầu người năm 2023 của tỉnh.
Đạt khá cao, gần 94 triệu đồng.
Mỗi người, vượt kế hoạch đề ra.
Khu vực đều vượt.
Đặc biệt là khu vực của nông.
chúng ta vượt mười hai mươi năm
10,25%.
Vượt cao nhất cả nước.
Trong cái bản đồ kết quả công việc.
Rồi là cái khu vực.
Là công nghiệp xây dựng.
Thì riêng công nghiệp là tăng 7,25%.
Rồi cái lĩnh vực của dịch vụ.
cũng tăng tám ba mươi bốn
8,34%. Tất cả những cái chỉ tiêu quan trọng này.
Nó góp phần thúc đẩy.
Cho cái tăng trưởng 8,34% của tỉnh.
Kết quả tăng trưởng kinh tế.
của bình quân
Bình Phước đạt trong năm.
Là động lực để Bình Phước nỗ lực hơn nữa.
Thực hiện mục tiêu tăng trưởng kinh tế.
Trong thời gian tới.
Với khát vọng phát triển.
Hệ thống chính trị Bình Phước.
Đang nỗ lực quyết tâm.
Trong các hoạt động chỉ đạo điều hành.
Phấn đấu thực hiện thắng lợi.
Các mục tiêu chỉ tiêu.
Phát huy tối đa vai trò trụ cột.
Của khu vực kinh tế.
Trong tăng trưởng.
Tạo đà bứt phá.
Trong thời gian tới.
các mục tiêu tăng trưởng kinh tế
trong thời gian tới